Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khu vực áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông.
Đã mạnh lên thành bão số 1, có tên quốc tế là Nuri, sẽ gây ảnh hưởng đến nước ta.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão và mưa lớn, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin của bão đến các tàu thuyền.
Trong phạm vi ảnh hưởng, sẵn sàng các phương án lực lượng cứu hộ cứu nạn để triển khai ứng cứu khi có sự cố xảy ra.
Bộ Ngoại giao chủ động liên hệ với các quốc gia và vùng lãnh thổ liên quan.
Tạo điều kiện cho tàu thuyền, ngư dân vào trú tranh bão khi có nhu cầu.